Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị tổ chức lễ khánh thành cột cờ Tổ quốc huyện đảo Cồn Cỏ và công bố mở tuyến du lịch ra đảo.
Bằng nguồn vốn ngân sách xã hội hóa, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã huy động được 3,56 tỷ đồng.
Để xây dựng cột cờ Tổ quốc trên đảo Cồn Cỏ có tổng chiều cao 38,8 m, diện tích lá cờ là 24 m2.
Được biết, sau khi chính phủ có quyết định đồng ý cho địa phương mở tuyến du lịch ra huyện đảo Cồn Cỏ.
Tháng 4 năm 2017, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có quyết định phê duyệt công nhận tuyến du lịch ra đảo Cồn Cỏ.
Từ chủ trương trên, huyện đảo Cồn Cỏ đã tiến hành xây dựng cơ sở vật chất, trùng tu các di tích lịch sử.
Hướng dẫn người dân làm các sản phẩm đặc trưng để phục vụ hoạt động du lịch.
Việc xây dựng cột cờ Tổ quốc trên đảo Cồn Cỏ không chỉ tạo ra điểm tham quan cho khách du lịch.
Điểm giao lưu văn hóa mà còn là biểu tượng của độc lập, là cột mốc vững chắc trên biển.